Cảnh giác với âm mưu lợi dụng tâm lý đám đông để kích động người dân biểu tình.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn, vô hiệu hóa các hoạt động của các thế lực thù địch.
chủ động phát hiện ngăn chặn vô hiểu hóa các hoạt động của các thế lực thù địch
Từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2018, Lê Minh Thể đã sử dụng tài khoản Facebook có tên Lê Minh Thể đã phát trực tiếp 7 video kêu gọi, xúi giục, kích động, lôi kéo, hướng dẫn các cách thức hoạt động biểu tình, hỗ trợ tiếp tay cho các tổ chức phản động chống phá nhà nước.
Những nội dung bị cáo Thể đã phát tán nhằm làm cho mọi người có cái nhìn không đúng về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, xúc phạm đến uy tín của các cơ quan tổ chức, danh dự của lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thủy đã tiến hành bắt, khám xét nơi ở của Lê Minh Thể vào ngày 10 tháng 10 năm 2015.
Quá trình khám xét, lực lượng công an đã thu giữ được nhiều tài liệu, chứng cứ liên quan đến hoạt động phản động, chống phá của Lê Minh Thể.
Tội phạm hay dùng cái mạng xã hội để lôi kéo, kích động hoặc là nói xấu hoặc là như thế này thế kia đối với những cái chính sách đường lối tại của Đảng nhà nước ta. Thì trên cái mặt trận này thì nói chung là cũng rất là phức tạp.
Cũng tại Cần Thơ, theo kết luận của cơ quan điều tra, tháng 7 năm 2017, Trương Đình Khang sử dụng mạng xã hội Facebook với tên tài khoản Hồ Mai Chi để kết bạn và buôn bán hàng trực tuyến.
Trong khoảng thời gian từ ngày 7 tháng 6 đến ngày 13 tháng 6 năm 2018, Khang đã soạn thảo, đăng tải trên trang mạng cá nhân Facebook của mình nhiều bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung xấu nhằm bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh, đường lối chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Gây dư luận xấu trong xã hội, mới đây, Tòa án Nhân dân quận Cái Răng đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trương Đình Khang 1 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo khoản 1, điều 331 của Bộ Luật Hình sự.
Cũng trong khoảng thời gian trung tuần tháng 6 năm 2018, một số đối tượng có hành vi kích động, nói xấu, xúi giục biểu tình trái pháp luật cũng bị lực lượng công an ngăn chặn kịp thời.
Cái biện pháp nghiệp vụ cũng như là tuyên truyền, vận động, thuyết phục thì cuối cùng các đối tượng này đã nhìn nhận cái hành vi sai trái của mình.
Công an quận Cái Răng thì chúng tôi cũng là phát hiện hai cái trường hợp là cái dùng cái trang mạng để mà nói xấu lãnh đạo nhà nước cũng như đối với một số cái tổ chức và cái cá nhân.
Thì cái việc này thì thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã làm đảm bảo đúng.
Theo trình tự pháp luật và cũng đã đưa các đối tượng này ra xét xử trước pháp luật.
Thủ đoạn của các cái đối tượng là rất là manh động, là kêu gọi các cái tầng lớp nhân dân, tức là học sinh, sinh viên, các cái trí thức, dân nghệ sĩ và đồng thời là các cái công nhân lao động trong các cái khu công nghiệp, khu chế xuất để mục đích là kêu gọi biểu tình.
Nhằm là ngăn chặn và chống chủ trương.
Vào những ngày trung tuần tháng 6 năm 2018, trên một số trang mạng xã hội đã lan truyền các hình ảnh, bài viết với nội dung xuyên tạc dự thảo luật đặc khu, luật an ninh mạng.
Chúng xuyên tạc rằng luật an ninh mạng là luật chống lại loài người, nhằm bịt miệng dân chủ, đàn áp người bất đồng chính kiến, nhằm kích động, kêu gọi, tập hợp lực lượng xuống đường biểu tình.
Kích động gây rối hòng tạo ra điểm nóng với mưu đồ gây rối tình hình an ninh trật tự đất nước, tung hỏa mù để những người dân ít hiểu biết về pháp luật dễ ngộ nhận hưởng ứng.
Thực tế có không ít người đã không lường hết được hậu quả của hành động cổ súy theo các đối tượng này. Nhân cái dịp mà khi dự thảo của luật an ninh mạng cũng như là luật đặc khu thì đối tượng này là.
Và kêu gọi tuần hành biểu tình. Nói chung ra là đối tượng này trước đây cũng là làm cơ quan công chức nhà nước.
Qua một thời gian làm việc thì cũng có cái chính kiến bất đồng, rồi bị sự tác động lôi kéo của cái đối tượng bên ngoài.
Thì tiến hành là coi như là lên mạng để có hành vi chia sẻ.
Đảng ủy và ban giám đốc công an thành phố cũng đã là tham mưu trực tiếp cho là thường trực thành ủy, ủy ban nhân dân thành phố.

Cho các cái sở ban ngành đoàn thể của quận huyện đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền là giáo dục cho người dân biết về cái âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Đồng thời là lực lượng công an cũng tiến hành các cái biện pháp nghiệp vụ.
Có thể nhận thấy rằng các đối tượng đã lợi dụng vào tâm lý đám đông, lợi dụng vào mạng xã hội để đi ngược lại với đường lối chính sách của Đảng, nhà nước.
Sự việc đáng tiếc xảy ra ở một số tỉnh vào thời điểm tháng 6 năm 2018 đã cho thấy.
Việc hành xử theo tâm lý đám đông không chỉ là việc làm trái pháp luật mà nó còn gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước, gây hoài nghi trong quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh nói chung.
Khi mà được cơ quan an ninh của thành phố Cần Thơ giải thích những cái vấn đề rút mắt.
Mà bản thân của tôi từ trước giờ tôi không thấy, tôi không biết, tôi không muốn tham gia tới những cái tào lao đó nữa.
Quá trình làm việc, đối tượng cũng có khai nhận là quá trình như vậy thì cũng có đăng tải, chia sẻ người dân từng hành biểu tình gây rối làm mất trên địa bàn của thành phố.
Nếu như không có sự đồng tình ủng hộ, mà nếu như không có sự chỉ đạo cương quyết từ các cấp lãnh đạo, tôi nghĩ là rất là khó khăn.
Thời điểm đó, sau khi các cơ quan chức năng triển khai các biện pháp ngăn chặn tình trạng gây dối, giải tán người dân tham gia, bắt giữ, xử lý các đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Chúng đã tát nước theo mưa, xuyên tạc rằng việc xử lý những đối tượng này là đàn áp dã man những người biểu tình yêu nước, kêu gọi Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế can thiệp.
Trong cái số những người xuống đường không phải là người ta nắm được hết vấn đề, nhưng vì cái hội chứng đám đông, vì là bị kích động.
Cho nên người ta xuống đường thôi. Cho nên là về cái mặt này tôi nghĩ rằng và mọi người hãy bình tĩnh, hãy tin vào Đảng, tin vào chính phủ, tin vào Quốc hội.
Tự do ngôn luận và mà anh kích động nhân dân, tức là anh vi phạm cái quyền và lợi ích của quốc gia dân tộc. Đấy là sự ổn định về mặt chính trị xã hội.
Cho nên quyền con người là cái lợi ích mà còn có cái nghĩa vụ, trong cái nghĩa vụ đó là có cái nghĩa vụ.
Phải xác định được cái thông tin nào là thông tin chính thống, những cái trang mạng nào là trang mạng cần phải theo dõi và những cái trang mạng nào là trang mạng của các thế lực thù địch.
Nhằm phòng ngừa đấu tranh chống hoạt động lợi dụng quyền tự do dân chủ để xâm phạm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ cùng các cơ quan ban ngành đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Trong đó chủ động nắm tình hình các địa bàn trọng điểm, khu chế xuất công nghiệp có khả năng xảy ra biểu tình.
Tụ tập đông người, nắm hoạt động số đối tượng bất mãn cơ hội chính trị ở địa phương để chủ động phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn hoạt động móc nối.
Lôi kéo kích động người dân tham gia biểu tình trái quy định, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Về âm mưu thủ đoạn lợi dụng quyền tự do dân chủ, hòng chống phá nhà nước, vận động bà con tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước tại địa phương.
Không nghe theo kẻ xấu lôi kéo tham gia biểu tình, chủ động bố trí lực lượng phương tiện thường trực đấu tranh phòng chống gây rối bạo loạn tại địa bàn trọng điểm.
Thường xảy ra đình công, biểu tình theo hướng chặt chẽ từ cấp thành phố đến cơ sở, cùng với đó chủ động vô hiệu hóa ý đồ liên kết trong ngoài của các tổ chức phản động lưu vong.
Với số chống đối cực đoan trong nước nhằm tập hợp lực lượng biểu tình gây bạo loạn.
Của chế độ xã hội chủ nghĩa, lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời cũng cho thấy tính chất gai gắt và phức tạp của cuộc đấu tranh chống diễn biến hòa bình.
Âm mưu, phương thức thủ đoạn hoạt động chống phá cách mạng của các thế lực thù địch phản động.
Và chắc chắn những người yêu nước chân chính sẽ không dung thứ cho những hành động lợi dụng tâm lý đám đông.
Để đi ngược lại với lợi ích của nhân dân, của nhà nước.
Bên cạnh trách nhiệm của cơ quan ban ngành, người dân cần hết sức tỉnh táo trước những thông tin xấu, độc của kẻ xấu.